Phát biểu tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm của Ban chỉ đạo xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc và phòng chống tội phạm, phòng chống ma túy, mại dâm, HIV/AIDS.
Thành phố Hà Nội, Ban chỉ đạo 138, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị.
Công an thành phố Hà Nội cần tìm giải pháp căn cơ hơn để bảo đảm mục tiêu duy trì an ninh trật tự cho thủ đô.
Trong đó, cần chú trọng công tác phòng ngừa, xử lý tội phạm ma túy, nhất là các loại ma túy tổng hợp.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị Ban chỉ đạo 138 nghiên cứu đề xuất cơ chế đặc thù.
Để có thể xử lý nhanh kịp thời những tình huống tội phạm phát sinh.
Trong 6 tháng đầu năm, một số loại tội phạm cũng có diễn biến phức tạp với chiều hướng gia tăng.
Như xuất hiện tội phạm tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại, mua bán người dưới 16 tuổi.
Tội phạm liên quan đến tín dụng đen, đòi nợ thuê, tội hiếp dâm tăng lên 50.
Và tình hình các vụ việc xâm hại tình dục trẻ em xảy ra có biểu hiện gia tăng.
Với tính chất đặc biệt nghiêm trọng trong thời gian gần đây.